Dương tính trở lại, bao gồm bệnh nhân số 74 là nam 23 tuổi, quốc tịch Việt Nam, bệnh nhân số 207 là nam 49 tuổi, quốc tịch Brazil và bệnh nhân số 224, 39 tuổi, quốc tịch Brazil.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 8 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 6 ca.
Đăng tải nội dung thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội Facebook.
Một trường hợp vừa bị công an tỉnh Yên Bái xử phạt.
Trước đó, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái phát hiện tài khoản Facebook Huyên Huyên đăng tải bài viết có nội dung.
Công an hình như chỉ chờ bắt cô Vi còn không bắt đánh bạc.
Sau khi đăng tải, bài viết này thu hút nhiều lượt thích và bình luận.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Lục Yên đã xác định chủ cơ sở, chủ sở hữu tài khoản Facebook trên là Hoàng Thị Huyên.
Trú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan công an, Huyên đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của lực lượng công an.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng đối với Hoàng Thị Huyên.
Hiện trên địa bàn cả nước vẫn còn 4 huyện Mê Linh, Thường Tín của thành phố Hà Nội, Đồng Văn của tỉnh Hà Giang và Yên Phong của tỉnh Bắc Ninh.
Là các huyện có nguy cơ cao phải thực hiện nghiêm việc phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại những địa phương này.
Lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an luôn đi đầu, bảo đảm tuyệt đối an toàn tại nơi cách ly.
Cũng như bảo đảm tốt về an ninh trật tự, không để xảy ra những vấn đề nổi cộm.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Quanh địa bàn thôn Hạ Lôi hiện có 10 chốt phòng dịch như thế này, trong đó có 7 chốt cứng và 3 chốt mềm.
Tại điểm chốt số 7 vẫn mở cửa cho lực lượng chức năng tiến hành qua lại, đảm bảo công tác hậu cần, y tế và công tác khác.
Đặc biệt tại đây.
Còn thực hiện việc tiếp nhận hàng hóa, nhu yếu phẩm của người dân từ ngoài đưa vào.
Vì vậy, công tác kiểm tra, vận chuyển hàng hóa càng được lực lượng chức năng chú trọng. Về cái thời gian nhận đồ tiếp tế của người.

những điều kiện vật chất tại chốt trực còn thiêu thốn nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ tại nơi trực vẫn quyết tâm vượt lên tất cả
đồng sức đồng quyền đồng quyền đồng quyền đồng quyền đồng quyền
Đồng lòng vào công cuộc chung tay phòng chống dịch COVID.
Trong thời gian dịch bệnh đây trên Mê Linh này thời tiết thay đổi rất là thất thường.
Thứ nhất là mưa, thứ hai là nắng thì thay đổi.
Thì rất là cảm thấy anh em trên này là rất thấy mệt mỏi.
Còn khó khăn thì ở lều bạt sinh hoạt ở đây thì mọi người ở đây cũng đồng lòng cùng nhau chống dịch.
Riêng đối với bản thân em thì mong muốn là.
Dịch bệnh nhanh hết để còn về với gia đình.
Em cũng được gần 2 tháng rồi chưa được về với gia đình.
Ngoài việc ứng trực an toàn tại các điểm chốt.
Công an huyện Mê Linh còn tổ chức một tổ tuần tra canh gác.
Đảm bảo an toàn và an ninh trật tự trên toàn địa bàn thôn Hạ Lôi.
Thường xuyên nhắc nhở người dân thực hiện đúng công tác phòng chống dịch bệnh.
Cùng với đó, tổ an ninh vẫn phải thường xuyên phòng ngừa đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Bên cạnh cái việc tuyên truyền nhắc nhở hàng ngày trên hệ thống loa phát thanh.
Cũng như là trên các cái phương tiện truyền thông khác của mà nhân dân thôn Hạ Lôi.
Cũng như là nói riêng cũng như là nhân dân huyện Mê Linh có thể theo dõi và có thể chấp hành.
Thì chúng tôi cũng tăng cường các cái việc mà tuần tra kiểm soát, nhắc nhở, chấn chỉnh.
Và xử phạt những trường hợp mà cố ý không chấp hành cái việc giãn cách xã hội.
Cũng như là việc thực hiện cách ly y tế riêng trong thôn Hạ Lôi thì.
Chúng tôi đã xử phạt 92 trường hợp với số tiền là 22,1 triệu đồng.
Trong địa bàn thôn Hạ Lôi thường xuyên tuần tra kiểm soát ngày đêm.
Để một là nhắc nhở bà con thực hiện tốt cái việc cách ly y tế.
Và cái thứ hai nữa là tăng cường tuần tra để đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn, trong cái địa bàn thôn Hạ Lôi trong những cái ngày mà cách ly.
Ngoài thôn Hạ Lôi, công an huyện Mê Linh còn duy trì 4 tổ kiểm soát.
Thực hiện phòng tránh dịch bệnh.
Tại cửa ngõ ra vào thành phố Hà Nội. Với sự quyết tâm thực hiện bằng được.
Những hướng dẫn về cách ly y tế và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Hy vọng ngày mùng 5 tháng 5 tới, thời điểm thôn Hạ Lôi được dỡ cách ly.
Cuộc sống của người dân nơi đây sẽ trở lại bình thường.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Của Đoàn Chủ tịch Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại ban vận động của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh và khu công nghiệp Điềm Thụy, huyện Phú Bình.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thái Nguyên đã ủng hộ nhu yếu phẩm và thiết bị phòng chống dịch COVID-19.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thái Nguyên đã ủng hộ 1,5 tấn gạo, 100 thùng mì tôm.
Và 500 tấm chăn, tấm chắn giọt bắn cho các đơn vị tiếp nhận.
Sau đó, số nhu yếu phẩm và thiết bị phòng chống dịch này sẽ được chuyển đến hội viên phụ nữ.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh và công nhân lao động làm việc tại các khu công nghiệp.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Đây là hoạt động do Hội Phụ nữ Công an tỉnh phát động, huy động sự tham gia của đông đảo cán bộ.
Chiến sĩ, hội viên, đoàn viên thanh niên.
Qua đó thể hiện tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết, chia sẻ, hỗ trợ hội viên phụ nữ.
Và người lao động, góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với các doanh nghiệp trên địa bàn vừa tổ chức thăm.
Và tặng 2.000 xuất quà cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19. Đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và trao tặng 2.000.
Xuất quà cho bà con nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại các huyện Diên Khánh, Cam Lâm, Khánh Sơn, Vạn Ninh, thị xã Ninh Hòa, thành phố Cam Ranh.
Các em nhỏ tại mái ấm Nhân Ái, mái ấm Đại An, thành phố Cam Ranh.
Mỗi phần quà gồm các nhu yếu phẩm thiết yếu như gạo, mì tôm, dầu ăn, nước mắm, đường.
Tổng các phần quà trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Đây là hoạt động thể hiện tinh thần tương thân tương ái của lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Qua đó góp phần động viên hỗ trợ bà con nhân dân vượt qua khó khăn.
Trong giai đoạn cả nước đang tập trung cho công tác chống dịch covid.